Vinaphone là nhà mạng lớn đầu tiên đã chính thức hoàn tất việc chuyển đổi mã mạng cho thuê bao 11 số sang 10 số.
Theo đó, 15 triệu thuê bao di động của nhà mạng đã hoàn toàn chuyển sang thuê bao 10 số đầu 08X.
Theo đại diện nhà mạng, dù đã hoàn tất công tác chuyển đổi, người dùng vẫn có thể quay số song song, liên lạc bằng cả số cũ và số mới.
Tuy nhiên, cách thức này sẽ kết thúc vào ngày 14 tháng 11.
Sau mốc thời gian này, các ngân hàng, dịch vụ thanh toán khác sẽ không được giao dịch bằng số điện thoại cũ.
Có thể thấy đợt chuyển đổi này không chỉ tác động đến những khách hàng đã sử dụng thuê bao 11 số mà cả những người sử dụng sim 10 số cũng bị ảnh hưởng.
Người dùng sẽ phải chủ động cập nhật danh bạ để không bị gián đoạn khi liên lạc với những thuê bao 11 số.
Hiện nhà mạng Vinaphone cũng đã cung cấp ứng dụng My VNPT để khách hàng có thể tự động cập nhật danh bạ nhanh chóng.
Đặc biệt, những thuê bao không sử dụng mạng Vinaphone cũng sẽ có thể sử dụng.